Trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và môi giới hối lộ. Ngày 8 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm, công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với bà Trần Thị Bình Minh.
Cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra xác định bà Trần Thị Bình Minh có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Phê duyệt điều chỉnh dự án, dự toán dự án 12 phòng thí nghiệm trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị liên quan.
Trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời, Bộ Công an cũng khởi tố bị can đối với 9 người về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai trong số bị can trên là Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Hiện cả hai bị can đều bị truy nã trong hai vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Mạnh Linh.
Sinh năm 1999, trú tại xóm 3, xã Nam Lĩnh, huyện Nam Đàn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là lập nhiều tài khoản mạng xã hội như Facebook, Zalo, webchat ảo.
Giả danh các doanh nghiệp vận chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam rồi mời chào khách hàng có nhu cầu mua hàng hóa Trung Quốc.
Sau khi thống nhất giá, ông Mạnh Linh yêu cầu các nạn nhân chuyển tiền cọc với mức là từ 30% đến 50% giá trị lô hàng.
Vào các tài khoản ngân hàng do Linh cung cấp. Khi đã nhận tiền cọc bị hại, đối tượng chặn liên lạc rồi chiếm đoạt tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra bước đầu xác định với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Linh đã lừa đảo chiếm đoạt của rất nhiều bị hại ở các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Phòng, Tp Hcm.
Với số tiền là 470 triệu đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản đang nỗ lực tìm kiếm, mở rộng và đa dạng hóa thị trường, nhất.
Các nước tham gia các hiệp định thương mại tự do FTA.
5 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 4,7 tỷ đô la Mỹ, tức là giảm gần 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện nay chỉ còn một số mặt hàng thuộc nhóm HS44 còn tăng trưởng dương.
Nắm bắt cơ hội này, các doanh nghiệp chế biến gỗ đang thực hiện các giải pháp đa dạng hóa sản phẩm, linh hoạt tìm kiếm thị trường, phục hồi tăng trưởng trở lại.
Theo các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ, dù đã có những tín hiệu khởi sắc.
Nhưng những khó khăn thách thức vẫn còn trước mắt. Cộng đồng doanh nghiệp mong muốn và kỳ vọng các bộ ban ngành sẽ sớm tháo gỡ khó khăn.
Trong thực hiện các chính sách liên quan đến hoàn thuế VAT, truy xuất nguồn gốc hàng hóa, nghiên cứu đề xuất gói tín dụng ưu đãi, hỗ trợ nguồn vốn cho doanh nghiệp.
Theo Tổng cục Thống kê, tổng sản phẩm trong nước GDP nửa đầu năm nay tăng 3,72%, trong đó đóng góp lớn nhất vẫn là khu vực dịch vụ.
Khi chiếm gần 79%. Các chính sách kích cầu tiêu dùng nội địa, các hoạt động quảng bá du lịch được đẩy mạnh đã góp phần duy trì tăng trưởng.
Ở khu vực này và trở thành động lực quan trọng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế cả nước.
Trong 6 tháng qua, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng cả nước ước đạt trên 3 triệu tỷ đồng, tăng gần 11% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi xuất khẩu hiện đối với nhiều thách thức thì yếu tố hấp dẫn của thị trường tiêu dùng nội địa được kỳ vọng.
Sẽ thúc đẩy sản xuất kinh doanh vào lúc này. Năm nay, thành phố Hà Nội tổ chức các chương trình khuyến mại kéo dài hơn, giảm giá sâu hơn.
Vào những tháng thấp điểm tiêu dùng như là tháng 5, tháng 7 và tháng 11 có các chương trình khuyến mãi riêng để kích cầu thị trường.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng thì ngay sau khi có quyết định tăng lương cơ sở bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thì giá cả các mặt hàng như là thực phẩm tiêu dùng có sự tăng nhẹ, phần nào ảnh hưởng đến đời sống của nhiều người dân.
Vào thời điểm này thì các ngành chức năng đang tiến hành điều tra, kiểm soát nhằm bình ổn thị trường, tránh ảnh hưởng đến người dân.
Đây là kỳ lấy giá thứ tư tại chợ Túy Loan, khu vực nông thôn thuộc huyện Hòa Vang.
Trong đợt điều tra kiểm soát giá lần này, Cục Thống kê Đà Nẵng tập trung vào nhóm hàng thực phẩm và tiêu dùng thiết yếu.
Tại mỗi khu vực sẽ có.
trong đợt điều tra kiểm soát giá lần này một năm trăm linh mặt hàng được lấy giá ngộ nhiên
Trước đó, Cục Thống kê Đà Nẵng đã tổ chức điều tra giá tại ba khu vực thành thị.
Công tác tổ chức triển khai của cuộc điều tra giá này.
Thì trên địa bàn thành phố có 4 khu vực và có tổng cộng là 32 điều tra viên.
Mỗi khu vực 8 điều tra viên thì thời gian lấy giá thì theo quy định của Tổng cục Thống kê.
Và cái mặt hàng lấy giá.
Bình quân thì mỗi kỳ là 768 điểm lấy giá và dao động khoảng từ 1.000 đến 1.500 mặt hàng lấy giá.
Ghi nhận tại các chợ truyền thống, thực phẩm là mặt hàng có mức giá tăng cao nhất, cụ thể tăng 15%.
Để kiểm soát thị trường bình ổn giá, công tác phối hợp giám sát biến động giá hàng ngày.
Tại các chợ cũng được triển khai nhằm tránh tình trạng găm hàng tăng giá đột biến.
Do đó, việc niêm yết giá tại mỗi quầy hàng là điều kiện bắt buộc.
Chúng tôi vẫn bón niêm yết bình thường, không thể lên giá được.
Tại vì nhà nước đưa ra là sẽ báo như thế.
Cung phải theo cái cầu thôi.
Nên cái việc mà hòa tan là chúng tôi ở đây cũng nắm bắt được.
Bởi vì với cái số lượng tăng là cũng xê dịch một mức độ nào cho phép thôi.
Chứ cũng không được quá mức.
Bởi vì nếu như mà quá mức là chúng tôi sẽ xử lý theo.
Đúng theo quy định.
Theo Cục Thống kê Đà Nẵng, trong 6 tháng đầu năm, tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng trên địa bàn ước đạt hơn 59 tỷ đồng.
Tăng 19,4% so với cùng kỳ.
Trong bối cảnh hàng hóa biến động theo lương.
Từ kết quả của cuộc điều tra sẽ góp phần điều chỉnh giá, bình ổn thị trường.
Chúng tôi đi rất là nhiều thì các cái hộ kinh doanh.
Người ta thấy các cơ quan nhà nước xuống kiểm tra liên tục thì một phần là cái đầu cơ.
Hoặc cái tăng giá là sẽ đảm bảo cái mặt hạn chế một phần.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng sẽ kịp thời tham vấn cho thành phố cũng như sở.
Để mà đưa ra các cái chính sách kịp thời trong cái việc điều chỉnh giá.
Trong bối cảnh người tiêu dùng còn nhiều khó khăn, sức mua thấp.
Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng tăng cường các hoạt động kích cầu mua sắm và duy trì tháng khuyến.
Mại với sự tham gia của hơn 4.000 doanh nghiệp với hơn 5.000 sản phẩm khuyến mại.
Cùng với đó, công tác giám sát thị trường được thực hiện thường xuyên, liên tục.
Cùng với cảnh sắc và tài nguyên thiên nhiên phong phú, Đắk Lắk là nơi hội tụ của 49 dân tộc.
Anh em cùng sinh sống với nhiều nét sinh hoạt văn hóa và phong tục tập quán độc đáo của các.
Dân tộc dân cư bản địa như là Gia Rai, Ede, Mơ Nông. Đắk Lắk có điều kiện thuận lợi để thu hút các nhà.
Đầu tư phát triển du lịch cộng đồng gắn với việc bảo tồn và phát triển các buôn đồng bào dân tộc.
Thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Từ khi buôn Tân Rú được tỉnh Đắk Lắk công nhận là buôn du lịch cộng đồng vào năm hai nghìn.
Chị Dion Bia dệt vải không kịp để bán các sản phẩm trang phục truyền thống của đồng bào Ede cho.
Khách du lịch. Ngôi nhà sàn của chị tuần nào cũng đón tiếp những vị khách đến tham quan và tìm hiểu.
Trước đây dệt thì để dùng thôi, bây giờ lại nhiều người biết đến.
Cái đồ truyền thống của mình để mà mua. Để.
Mặc rồi trải nghiệm lưu niệm, mình cảm thấy rất là vui, có được thu nhập cho mình hơn.
Buôn du lịch cộng đồng, điểm đến mang dấu ấn riêng có và hấp dẫn du khách gần xa đến với Đắk Lắk.
Trong những năm qua, các hộ trong buôn chủ động liên kết với nhau làm du lịch với việc đảm nhận.
Vai trò khác nhau, hộ làm rượu cần, hộ dệt vải, hộ làm tượng nhà mồ.
Phục vụ du khách cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Du lịch cộng đồng thì nó sẽ là một cái hướng đi rất là hay.
Chúng ta không phải chỉ ngắm chén rượu cần mà chúng ta sẽ là uống rượu cần.
Chúng ta không thể là chỉ có ngắm ngôi nhà dài.
Chúng ta ngủ trong đó, cùng họ đẽo tượng, cùng họ trải nghiệm những cái lễ hội.
Không chỉ là gìn giữ bảo tồn mà còn thông qua đó để có thêm cái nguồn thu nhập cho bà con.
Cái tài nguyên của họ có sẵn, chúng ta làm thế nào để mà giúp cho bà con tạo được cái cảnh quan.
Cái buôn làng thì nó có sẵn rồi.
Tạo điều kiện được cho cái việc là người dân sẽ hưởng lợi thông qua các cái bảo tồn.
Giá trị văn hóa để khai thác cái du lịch.
Rồi khai thác cái thương mại dịch vụ mà gắn với cái việc là bảo tồn các cái buôn.
Trong giai đoạn 2021-2025, tỉnh Đắk Lắk đẩy mạnh thực hiện hỗ trợ phát triển du lịch cộng đồng.
Tại thôn buôn đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện tại đã có 5 thôn buôn được chọn để tập trung.
Hỗ trợ phát triển mô hình này.
Bên cạnh đó, địa phương đang nỗ lực kêu gọi thu hút đầu tư cơ sở hạ tầng.
Không gian lưu trú, hỗ trợ hình thành tour tuyến, phát triển sản phẩm du lịch.
Nâng cao giá trị từ mô hình du lịch cộng đồng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật các tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa tổ chức tổng kết cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam năm 2022.
triển khai chương trình hoạt động năm hai nghìn hai mươi
Theo báo cáo ban chỉ đạo cuộc vận động hàng hóa mang thương hiệu Việt.
Ngày càng được chú trọng hơn về chất lượng.

Doanh nghiệp đã ý thức được vai trò, trách nhiệm của mình đối với lợi ích của người tiêu dùng.
Mạnh dạng đầu tư, hiện đại hóa dây chuyền sản xuất.
Tạo ra sản phẩm chất lượng ngày càng cao với giá cả hợp lý.
Tuy nhiên, doanh nghiệp tiếp tục gặp nhiều khó khăn do vẫn còn ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc vẫn còn xuất hiện trên thị trường.
Tình trạng sản xuất, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sử dụng phụ phẩm ngoài danh mục còn xảy ra đã ảnh hưởng đến công tác tuyên truyền, vận động.
Thời gian tới, thành phố tăng cường công tác kiểm tra hàng giả, hàng nhái.
Để không ảnh hưởng đến lòng tin người tiêu dùng đối với doanh nghiệp chân chính, bảo vệ doanh nghiệp chân chính.
Thưa quý vị, do đã có kinh nghiệm từ đợt giảm 2% thuế giá trị gia tăng vào năm 2000.
Các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt tay thực hiện một cách nhuần nhuyễn.
Để đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng và kích cầu tiêu thụ hàng hóa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, doanh nghiệp kỳ vọng việc giảm 2% thuế VAT được triển khai ngay trong mùa khuyến mãi.
Shopping Season của thành phố sẽ tạo thêm động lực thúc đẩy mua sắm tiêu dùng bùng nổ từ đầu tháng 7.
Từ đó tăng doanh thu cho doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp phân phối bán lẻ như Vissan, Sài Gòn Co-op cũng đã có sự chuẩn bị chu đáo.
Cho việc triển khai chính sách giảm thuế VAT lần này.
Cộng hưởng với chương trình giảm giá khuyến mãi để tạo cú đúc kích cầu.
Sở Công Thương tp Hcm kỳ vọng chính sách giảm thuế VAT sẽ giúp hàng hóa rẻ hơn.
Và tác động trực tiếp vào những người mua cuối cùng, từ đó kích thích sức mua.
Số liệu từ báo cáo thị trường bất động sản quý 2 năm 2023 của GLL Việt Nam cho thấy.
Trong quý 2 năm 2023, thị trường căn hộ phân khúc cao cấp, sang trọng và siêu sang.
Ghi nhận được 1.090 căn đã bán.
Dù có nhiều tín hiệu tích cực về nguồn cung.
Nhưng tỷ lệ bán được ở căn hộ phân khúc cao cấp.
Vẫn giảm xuống 39.
Nguồn cung phân khúc này chủ yếu đến từ thành phố Thủ Đức.
Đặc biệt là khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đối với giá bán sơ cấp căn hộ cao cấp, siêu sang quý này đạt 5.183 USD trên một m2.
Khoảng hơn 122 triệu đồng trên một mét vuông, giảm nhẹ 2% so với quý trước.
Sự sụt giảm trong giá sơ cấp chủ yếu đến từ chính sách chiết khấu lớn.
Của các phân khu thuộc dự án lớn tại đây.
Trong khi mặt bằng giá chào bán của các dự án khác vẫn giữ mức ổn định.
Đối với thị trường thứ cấp, giá tăng nhẹ 1,5% so với quý trước.
Đặc biệt ở các dự án đạt chất lượng cao và vị trí tốt.
Còn phân khúc nhà liền thổ, số lượng giao dịch phân khúc này vẫn hạn chế.
với chỉ 36 căn bán trong quý, khiến tỷ lệ bán trong quý giảm xuống mức 7,4.
Giá sơ cấp trung bình của các dự án nhà liền thổ tăng nhẹ 1% theo quý.
Chủ yếu do các dự án hiện hữu không còn áp dụng chính sách kích cầu mạnh.
Như của quý trước.
Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cùng với tập đoàn.
Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel chi nhánh tp Hcm đã ký kết hợp đồng.
Ủy quyền thu bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Trên địa bàn của thành phố.
Giờ đây người dân có thể đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tại 76 điểm thu của Viettel.
Bảo hiểm y tế tp hcm có 216 tổ chức ủy quyền thu với 2,2 triệu người.
Tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình và 32.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tính đến tháng 12 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 2,6 triệu người tham gia.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt trên 91% dân số.
Bảo hiểm xã hội Tp Hcm kỳ vọng đến cuối năm 2023, Viettel sẽ phát triển được.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và 100.000 người tham gia.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Việc ủy quyền thêm đơn vị thu hộ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Sẽ tạo sự cạnh tranh lành mạnh và sự lan tỏa giữa các tổ chức đại lý thu.
Trong việc thực hiện chính sách an sinh xã hội, bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người lao động.
Sau đợt tăng giá dồn dập vừa qua đã đẩy giá heo hơi lên cao.
Đến nay, đà đã tăng chậm lại khi giá heo hơi tại các tỉnh miền Nam.
Chỉ giao động từ 60 cho đến 62.000 đồng một kg, không có biến động so với ngày hôm trước.
Giá heo hơi khu vực miền Đông giao động từ 60 đến 62 ngàn đồng một kg.
Còn miền Tây từ 59 đến 61 ngàn đồng một kg.
Cụ thể Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Và Cần Thơ thu mua heo hơi với giá 61 đồng một kg.
Các địa phương còn lại duy trì giá 59 60 ngàn đồng một kg.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, lượng heo về chợ khoảng 5.100 con.
Giá heo mạnh ở các chợ đầu mối từ 76 đến 78 ngàn đồng một kg.
Giá thịt heo bán lẻ tại các chợ và siêu thị ổn định.
Cụ thể như phần ba rọi 145.000 đồng một kg.
Sườn non từ 165 đồng một kg.
Sườn già 110 đồng một kg.
Nạc vai và đùi khoảng 102.000 đồng một kg.
Chân giò rút xương 110 đồng một kg.
Theo các chuyên gia, giá heo tăng mạnh thời gian qua.
Chủ yếu tập trung ở khu vực phía Bắc còn lại ổn định.
Điều này cho thấy sự thiếu hụt cục bộ ở một số nơi.
Nên đà tăng sẽ không duy trì lâu.
Theo Nghị định số 24 trên 2023 của Chính phủ.
ban hành vào ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương cơ sở cho cán bộ công chức viên chức.
Và lực lượng vũ trang.
Là 1,8 triệu đồng một tháng.
Lần tăng lương này đã thu hút sự quan tâm.
Của nhiều công chức viên chức.
Lần điều chỉnh tăng lương cơ sở mới.
Từ 1,49 triệu lên 1,8 triệu đồng mỗi tháng.
Theo Nghị định số 24/2023 NDCP.
ngày 14 tháng 5 năm 2023 của chính phủ.
Đã tạo nên cú hích lớn sau 3 năm chờ đợi.
Đây là lần tăng lương cơ sở cao nhất trong lịch sử.
Sau 12 lần điều chỉnh trước đó.
Với việc kết hợp với hệ số lương.
Các cán bộ công chức viên chức.
Có thể nhận được mức tăng lương từ hơn 400.000 đồng.
Lên đến hơn 2 triệu đồng mỗi tháng.
Tùy thuộc vào hệ số lương của từng người.
Sự tăng lương đáng kể này.
Đã mang lại sự phấn khởi cho nhiều công chức viên chức.
Khi làm việc tại các cơ quan nhà nước. Từ hồi đó tới giờ đâu có được tăng đâu, bây giờ được tăng như vậy thì nó cũng ảnh hưởng tới công việc của mình, nó làm cho mình cảm thấy phấn khởi hơn. Nói chung là khi mà nghe nhà nước có chủ trương tăng.
Cho cán bộ công chức thì ai cũng cảm thấy vui hết, thì gặp ai họ cũng có thể nói là lương tăng thì mình cũng cảm thấy rất là vui, nhất là đối với cán bộ công chức.
Mà lương mà tăng lên một mức 1,8 triệu như vậy.
Thì em nghĩ rằng là tất cả mọi người.
Cán bộ công chức như tụi em.
Ai cũng cảm thấy rất là vui.
Cảm thấy công việc nó được tăng lên như vậy.
Cũng cảm thấy là nó giảm được.
Cái chi tiêu lo trong gia đình.
Khi tăng lương thì cái mức sống của gia đình.
Cũng được tăng theo.
Tiền sinh hoạt cho gia đình cũng được cải thiện.
Ví dụ như là tiền ăn uống.
Và tiền lo cho con tôi.
Thì cũng được cải thiện.
Thực tế 3 năm qua.
Mức lương cơ sở không được điều chỉnh tăng.
Khiến cho đời sống của người hưởng lương.
Và phụ cấp từ ngân sách nhà nước gặp nhiều khó khăn.
Tình trạng cán bộ công chức viên chức nghỉ việc.
Hoặc chuyển việc từ khu vực công sang khu vực tư gia tăng.
Chính vì vậy.
Vì điều chỉnh lương cơ sở lần này.
Được đánh giá là một sự động viên.
Đối với đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Người lao động hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Và cũng là nỗ lực rất lớn của chính phủ. Dĩ nhiên thì mọi người cũng khi mà tăng lương thì mọi người cũng phải vui hơn, có cái tinh thần làm việc hơn, giống như chú tâm trong công tác hơn. Thì thật ra là cái mức lương tăng lên thì so với cái mặt bằng chung của thành phố thì nó không nhiều. Tuy nhiên là đây cũng là một sự nỗ lực lớn của chính phủ để tăng lương, quan tâm cho cán bộ công chức, thì cũng phần nào là cũng giúp cho cán bộ công chức là một phần để trang trải cuộc sống của mình. Thưa quý vị, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam và Sở Văn hóa Thể thao.
tình trạng cán bộ công chức viên chức nghỉ việc
được đánh giá là một phần để trang trải cuộc sống của mình
tình trạng cán bộ công chức viên chức nghỉ việc
Một cách sống động bằng những câu chuyện kể.
Và một cái giọng đọc rất là truyền cảm.
Cùng với cái hệ thống âm thanh.
Nó sẽ tạo cho người xem.
Một cái cảm xúc và truyền.
Một cái cảm hứng để người xem.
Có thể hiểu rõ hiện vật nhiều hơn.
Hai chiếc hộp kể chuyện đầu tiên.
Tại Việt Nam do đội ngũ đến từ.
Các bảo tàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cán bộ tham gia khóa tập huấn tại bảo tàng Confluence.
Bảo tàng Lyon và Đại sứ quán Pháp.
Tại Việt Nam thực hiện.
Hai hộp kể chuyện này được đặt.
Tại bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ.
Mục đích của những chiếc hộp này.
Giúp người dân hiểu rõ được hơn về di sản văn hóa.
Của nước ta được trưng bày tại các bảo tàng.
Của thành phố.
Dự án này đã khởi động.
Từ năm 2022 và cố gắng.
hoàn thành vào khoảng cuối năm hai nghìn hai mươi
Đây là dự án hợp tác giữa hai quốc gia.
Và Việt Nam là nơi đầu tiên.
Chúng tôi triển khai. Thông qua việc.
Chuyển đổi các mẫu vật trưng bày thành hình ảnh.
Đi kèm với câu chuyện kể, chúng tôi hy vọng.
Mô hình tạo sự tò mò cho du khách khi đến.
Thành phố Hồ Chí Minh. Ở Pháp.
Mô hình này đã bắt đầu đạt được các kết quả khả quan.
Cho ngành bảo tàng nên chúng tôi rất hào hứng.
Chia sẻ lại với Việt Nam.
Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá việc ứng dụng công nghệ.
Và giới thiệu trưng bày là phần tất yếu.
Của lộ trình chuyển đổi số trên mọi lĩnh vực.
Trong đó có hệ thống bảo tàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những trải nghiệm mới do công nghệ mang lại.
Phần nào sẽ giúp thu hút du khách.
Trong hành trình khám phá thành phố.
Hộp kể chuyện nằm trong khuôn khổ dự án.
FSPI chia sẻ về gìn giữ di sản Việt Nam.
Với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Pháp.
Tại Việt Nam và Tổng lãnh sự quán Pháp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai dự án còn lại đang thực hiện trong chương trình.
Là cải tạo trung tâm du khách vườn quốc gia Cúc Phương.
Tỉnh Ninh Bình hỗ trợ xây dựng nội dung.
Trưng bày Trung tâm Giáo dục Truyền thông Môi trường.
Khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm, tỉnh Quảng Nam.